Nhằm bảo đảm thực hiện Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương, Bộ Tài chính vừa thông báo một số nội dung sửa đổi, bổ sung một số điều của Luật Kinh doanh Bảo hiểm, Luật Sở hữu trí tuệ và các văn bản quy định chi tiết thi hành.
Theo đó, dịch vụ phụ trợ bảo hiểm là điểm mới đã được nội luật hóa theo cam kết quốc tế tại Hiệp định CPTPP, bao gồm tư vấn bảo hiểm, đánh giá rủi ro bảo hiểm, tính toán bảo hiểm, giám định tổn thất bảo hiểm, hỗ trợ giải quyết bồi thường bảo hiểm. Các điều kiện cung cấp dịch vụ.
Cũng được bổ sung. Lần đầu tiên các quy định về dịch vụ phụ trợ bảo hiểm được luật hóa, tạo hành lang pháp lý vững chắc cho các doanh nghiệp, cá nhân đang kinh doanh dịch vụ này.
Những điểm mới này được cho là đáp ứng yêu cầu của thực tiễn thị trường trong nước, hoàn chỉnh đầy đủ các yếu tố của thị trường bảo hiểm như kinh doanh bảo hiểm, kinh doanh tái bảo hiểm, trung gian bảo hiểm, gồm đại lý bảo hiểm, môi giới bảo hiểm và dịch vụ phụ trợ bảo hiểm.